Ngày 12 tháng 10 tại Cung Văn hóa Thể thao Thanh niên thành phố Hải Phòng, Thành đoàn Hải Phòng phối hợp cùng Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam tổ chức chương trình Ngày hội Thanh niên với văn hóa giao thông, thu hút hơn 1.000 đoàn viên thanh niên tham gia hưởng ứng.
Ngày hội kêu gọi các bạn đoàn viên thanh niên hãy phát huy vai trò gương mẫu, đi đầu trong thực hiện pháp luật về an toàn giao thông, tích cực tham gia hưởng ứng cuộc vận động thanh niên với văn hóa giao thông, tập trung vào những hành động thiết thực như.
Không uống rượu bia khi tham gia giao thông, đội mũ bảo hiểm đạt chuẩn khi tham gia giao thông, không tham gia đua xe trái phép, đi đúng làn đường, phần đường. Xin trân trọng giới thiệu và nhiệt liệt chào mừng sự hiện diện của các quý vị đại biểu.
Mỗi đoàn viên thanh niên trở thành những tuyên truyền viên tích cực, vận động thanh thiếu nhi và các tầng lớp nhân dân nghiêm chỉnh chấp hành các quy định của pháp luật và có những hành vi đẹp, ứng xử có văn hóa khi tham gia giao thông.
Qua đó góp phần giảm thiểu các vụ tai nạn giao thông đáng tiếc xảy ra.